Theo kế hoạch ngày hôm nay, 28 tháng 5, Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ thực hiện điều chỉnh giá xăng theo chu kỳ 15 ngày.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước thì dự báo là sẽ tăng khoảng hơn 1.000 đồng mỗi lít.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho biết, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore cập nhật đến ngày 22 tháng 5 tăng mạnh so với kỳ tính giá ngày 13 tháng 5.
Cụ thể, xăng RON 92 là 33 đô la Mỹ một thùng, xăng RON 95 là 35,92 đô la Mỹ một thùng, cùng tăng khoảng 35% so với kỳ trước.
Giá dầu trung bình cũng biến động liên tục, có ngày lên đến 34,9 đô la Mỹ một thùng.
Trước diễn biến trên, giá xăng dầu trong nước ngày hôm nay 28 tháng 5 được dự báo sẽ tăng mạnh khoảng hơn 1.000 đồng một lít.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, nhiều khả năng Liên Bộ sẽ không thực hiện chi quỹ bình ổn xăng dầu mà chỉ trích lập quỹ.